Đặc biệt là trong mùa mưa bão.
Việc kịp thời khen thưởng các cá nhân tổ chức có những công hiến và thành tích.
Đã trở thành nguồn cổ vũ động viên với nhân dân và chiến sĩ cả nước.
Trong cuộc đấu tranh đẩy lùi covid.
Mỹ phát minh thiết bị cấy ghép màng nhĩ in 3D.
Hỗ trợ cho những người bị thủng màng nhĩ.
Đã đến 11 giờ, xin kính chào và mời quý vị cùng theo dõi.
Chương trình An ninh toàn cảnh của truyền hình Công an Nhân dân.
Hôm nay thứ sáu ngày 3 tháng 9.
Vừa rồi là một số nội dung đáng chú ý sẽ có trong 60 phút sắp tới.
Và ngay sau đây, chương trình sẽ được mở đầu với phần điểm lại.
Một số tin tức nổi bật trong 24 giờ qua.
Tàng trữ tài liệu vật phẩm nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Đối tượng Bùi Văn Thuận sinh năm 1981.
Trú tại phường Mai Lâm, thị xã Nghi Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Vừa bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Thanh Hóa bắt tạm giam.
Với thủ đoạn vô cùng tinh vi, có sự câu kết, phân chia vai trò rõ ràng.
Một ổ nhóm 5 đối tượng đã liên tiếp gây ra hơn 40 vụ hack Facebook.
Chiếm đoạt trên 2 tỷ đồng của khoảng hơn 20 bị hại tại nhiều tỉnh thành trên cả nước.
Công an tỉnh Bắc Ninh đã ra quyết định tạm giữ hình sự các đối tượng trên.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản và che giấu tội phạm.
Thấy trên mạng xã hội chia sẻ về việc một người phụ nữ bị triệu chứng.
Sau tiêm vaccine ngừa covid mười chín.
Mặc dù chưa kiểm chứng thông tin, nhưng Nguyễn Minh Tiến vẫn cố tình bình luận.
Với nội dung xuyên tạc về việc tiêm vaccine.
Công an tỉnh Đồng Nai cho biết đã làm việc với Nguyễn Minh Tiến, 27 tuổi.
Trú tại khu phố 8B, phường Tân Biên, thành phố Biên Hòa.
Để điều tra về hành vi đăng tải thông tin sai sự thật.
Về tiêm vaccine phòng covid mười chín trên mạng xã hội.
Tối qua, tại khu B1 làng quốc tế Thăng Long, phường Dịch Vọng, quận Cầu Giấy, Hà Nội.
Lực lượng chức năng đã khám xét một xe ô tô con màu đỏ.
Phát hiện trên xe đang vận chuyển gần 500 hộp thuốc điều trị covid mười chín.
Thời điểm kiểm tra, chủ xe là Nguyễn Thu Huyền, sinh năm 1979 ở quận Cầu Giấy.
Chưa xuất trình được hóa đơn chứng minh nguồn gốc xuất xứ của số thuốc trên.
Lực lượng chức năng đã niêm phong và thu giữ toàn bộ số thuốc để tiếp tục xác minh.
Nguyễn Đình Điệp, trú tại huyện Cẩm Xuyên, tỉnh Hà Tĩnh.
Điều khiển xe mô tô lưu thông qua chốt kiểm soát nhưng không đeo khẩu trang.
Không dừng lại để khai báo y tế và cố tình vượt qua chốt.
Không những vậy, Điệp còn có lời nói thô tục, xúc phạm danh dự nhân phẩm.
Của lực lượng làm nhiệm vụ tại chốt kiểm soát.
Đồng thời đuổi đánh đồng chí công an xã Cẩm Bình khiến đồng chí này bị thương.
Nguyễn Đình Điệp đã bị khởi tố về hành vi chống người thi hành công vụ.
Thưa quý vị, những ngày qua trên báo chí và mạng xã hội.
Lan tỏa hình ảnh các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chính phủ xuống với nhân dân.
Kiểm tra cụ thể chi tiết xem lãnh đạo địa phương phục vụ người dân ra sao.
Khi đang thực hiện giãn cách xã hội, kiểm tra sự sẵn sàng của hệ thống chính trị.
Ở cơ sở như thế nào trong triển khai các biện pháp cấp bách phòng chống dịch?
Thị sát tại những khu vực điểm nóng nhất của dịch bệnh, đưa ra những quyết sách gần dân.
Việc làm này của những người đứng đầu đã tiếp thêm.
Niềm tin cho nhân dân, đồng lòng cùng với chính phủ.
Khắc phục khó khăn, quyết tâm chiến thắng dịch bệnh.
Những chia sẻ cụ thể sẽ có trong tiểu mục Cư dân mạng ngày hôm nay.
Một chính sách được ban hành sẽ không mang nhiều ý nghĩa.
Nếu trong thực tế không được thực thi tốt.
Và để biết được điều này, người đứng đầu chính phủ, Thủ tướng Phạm Minh Chính.
Đã đi thị sát tận cơ sở để tìm câu trả lời.
Tại Bình Dương, khi tới khu dân cư ở phường Bình Chuẩn, thành phố Thuận An.
Thủ tướng đề nghị người dân gọi vào các số điện thoại.
Đường dây nóng mà địa phương cung cấp, yêu cầu hỗ trợ y tế.
Và gói an sinh xã hội.
Việc để người dân gọi đường dây nóng nhiều lần không ai bắt máy.
Hoặc máy bận là chưa ổn.
Đồng chí Thủ tướng yêu cầu địa phương cử người trực 24 trên 24.
Tiếp nhận cuộc gọi.
Hình ảnh lãnh đạo chính phủ xuống cơ sở gặp gỡ, động viên người dân.
Được cư dân mạng chia sẻ.
Đông đảo ý kiến bình luận cho rằng.
Việc kiểm tra không còn chỉ là nghe chính quyền địa phương báo cáo.
Mà sâu sát tận từng khu dân cư, tổ dân phố.
Lãnh đạo chính phủ sẽ hiểu hơn về những khó khăn.
Mà nhân dân đang gặp phải khi giãn cách phòng chống dịch.
Những quyết sách từ đó cũng sát và phù hợp với thực tế hơn.
Chắc chắn là chất lượng dịch vụ của các đường dây nóng.
Sẽ được cải thiện trong thời gian sớm nhất.
Mà như vậy thì những người dân đã phải ở trong nhà hàng tháng trời.
Sẽ bớt vất vả thiếu thốn hơn.
Kiểm tra địa phương không chỉ là nghe báo cáo.
Mà việc thị sát từng khu dân cư, gặp gỡ người dân như thế này.
Thì lãnh đạo chính phủ sẽ lắng nghe kịp thời.
Những khúc mắc, tháo gỡ khó khăn cho nhân dân trong cuộc chiến chống dịch.
Để phòng chống dịch, chính phủ đã ban hành rất nhiều chính sách.
Đặc biệt là việc hỗ trợ để nhân dân yên tâm, ai ở đâu ở đấy.
Nhưng chính quyền các địa phương thực thi hiệu quả hay không?
Thì nhân dân cũng là một kênh để giám sát và kiểm tra.
Bất ngờ, không báo trước, chiều tối ngày 31 tháng 8.
Thủ tướng Chính phủ cũng đã kiểm tra đột xuất công tác phòng chống dịch.
Tại một số khu vực của phường Thanh Xuân Trung.
Điểm nóng nhất về COVID-19 của thành phố Hà Nội hiện nay.
Sở chỉ huy tiền phương của phường Thanh Xuân Trung không có người trực.
Chủ tịch ubnd phường, trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch.
Chưa nắm được những vấn đề cơ bản trong phòng chống dịch hiện nay.
Đã hơn một tháng, vị trí bí thư của phường vẫn để khuyết.
Thủ tướng phê bình và yêu cầu quận Thanh Xuân.
Nhanh chóng kiện toàn hệ thống chính trị cơ sở.
Phát huy vai trò chỉ đạo, điều hành.
Theo đúng phương châm, mỗi xã phường là một pháo đài.
Dư luận, nhân dân và cộng đồng mạng.
Thể hiện sự đồng tình trước những chỉ đạo.
Kịp thời, quyết liệt của lãnh đạo chính phủ.
Đây là bài học mà chính quyền các địa phương.
Cần phải nhìn vào để nghiêm túc rút kinh nghiệm.
Để thể hiện tốt hơn vai trò, tính gương mẫu.
Của cán bộ đảng viên trong phòng chống dịch.
Hệ thống chính quyền cơ sở có quyết liệt, sâu sát.
Thì việc chỉ đạo điều hành phòng chống dịch.
Tại mỗi khu dân cư mới đảm bảo.
Mỗi xã phường là một pháo đài.
Mỗi người dân là một chiến sĩ.
Và yêu cầu khắc phục ngay các thiếu sót.
Đây là bài học cho rất nhiều địa phương.
Thủ tướng có thể kiểm tra đột xuất bất cứ lúc nào.
Trách nhiệm của người đứng đầu cơ sở.
Cần phải phát huy hơn nữa trong phòng chống dịch.
Cuộc chiến chống dịch đang ở thời điểm cam go và khó khăn nhất.
Như các đồng chí lãnh đạo chính phủ đã chỉ đạo.
Ở đây không có chỗ cho những cán bộ thiếu trách nhiệm.
Và không làm được việc.
Nếu thế, hãy đứng sang một bên.
Gặp gỡ, trò chuyện với người lao động.
Nhân viên giao hàng công nghệ.
Công nhân vệ sinh môi trường.
Người dân ở một số tuyến đường.
Khu dân cư của thành phố Hồ Chí Minh.
Hình ảnh của Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam.
Thân thương và gần gũi trong suy nghĩ của rất nhiều người.
Chia sẻ những bức ảnh này.
Cư dân mạng cho rằng.
Sự quan tâm lắng nghe nhân dân.
Từ những người đứng đầu rất có ý nghĩa.
Bởi trăm nghe không bằng một thấy.
Những báo cáo thành tích.
Có lẽ là chưa đủ để có thể đánh giá.
Chính sách ban hành đã đi vào cuộc sống ra sao?
Những khó khăn được tháo gỡ kịp thời.
Những kiến nghị được lắng nghe.
và tìm giải pháp.
Đó chính là điều mà nhân dân đang.
Rất cần lúc này.
Chia sẻ thông tin.
Thể hiện sự tin tưởng vào các quyết sách.
Biện pháp phòng chống dịch mà chính phủ đã đưa ra.
Cộng đồng mạng cũng lan tỏa tinh thần lạc quan.
Với ý thức và trách nhiệm công dân.
Quyết tâm đồng lòng.
Cả nước chung tay chiến thắng đại dịch.
Như lời hiệu triệu, lời kêu gọi.
Của người đứng đầu Đảng ta, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Lời kêu gọi thi đua đặc biệt.
Của Thủ tướng Chính phủ trong những ngày qua.
Và cư dân mạng cũng không quên.
Chia sẻ thông điệp 5T.
Mà Bộ Y tế vừa đưa ra cho giai đoạn chống dịch mới.
Tuân thủ 5K.
Tiêm chủng, thực phẩm đủ tại nhà.
Và thầy thuốc đến tận gia.
Thưa quý vị, cây xanh đối với môi trường và con người.
Là một phần rất quan trọng.
Chính vì vậy mà mỗi ngày mỗi giờ.
Trên thế giới, cuộc vận động trồng thêm cây xanh.
Cuộc chiến với tội phạm xâm phạm rừng.
Vẫn diễn ra sôi động.
Và quyết liệt.
Thế nhưng có một lĩnh vực.
Vào một số trường hợp thì việc phát triển cây xanh quá mức không phù hợp.
Lại tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn.
Đó là gì? Mời quý vị cùng theo chân phóng viên câu chuyện giao thông.
Đến với tuyến cao tốc huyết mạch.
Với hàng nghìn lượng phương tiện qua lại mỗi ngày.
Để tìm hiểu rõ hơn.
Đây là những hình ảnh ghi nhận.
Trên đường cao tốc Cầu Giẽ Ninh Bình.
Trên toàn tuyến 50 km.
Có rất nhiều điểm có hiện tượng.
Cây xanh che lấp biển báo giao thông.
Thậm chí nhiều cành cây mọc chờm vào trong lòng đường.
khuất tầm nhìn cho người điều khiển phương tiện.
Những cành cây này.
Cũng như trực chờ.
Gãy đổ vào trong lòng đường.
Anh thấy cái việc cây xanh nó mọc.
Chồm vào hành lang giao thông.
Rồi là che chắn biển này.
Thì nó ảnh hưởng nào đến cái việc lái xe?
Điều khiển phương tiện của mình.
Đây, anh đang đi cùng tôi, anh sẽ thấy luôn.
Đây, dọc cả những tuyến này hàng loạt những biển.
Hạn chế tốc độ.
Nó sẽ làm ảnh hưởng rất nhiều về.
Vì đôi khi khi mà chúng tôi phát hiện ra là biển.
Rõ ràng chúng tôi không nhìn thấy biển báo.
Để có thể thực hiện cái.
Việc điều khiển xe đúng theo cái tốc độ.
Biển báo quy định.
Ngày cô giáo là như vậy, những ngày.
Mưa gió, nguy cơ.
Mất an toàn giao thông còn lớn hơn rất nhiều.
Những cái cành cứng.
Những cái đợt mà gió bão rất lớn.
Nó văng xuống đường ấy.
Và khi lái xe đang lái xe tốc độ cao kèm theo mưa lớn.
Thì cái việc mà.
Tai nạn thì nó hoàn toàn có thể xảy ra.
Ảnh hưởng nghiêm trọng đến.
Cái cuộc sống, cái an toàn lái xe của chúng tôi.
Và đây là những hình ảnh.
Minh chứng cho lo ngại của tài xế vừa rồi.
Đại diện đơn vị vận hành.
Và bảo trì tuyến cao tốc này.
Thuộc Tổng công ty Đường cao tốc Việt Nam.
VEC cho biết.
Đơn vị đã nắm được nguy cơ mất an toàn giao thông. Thứ hai là Ủy ban nhân
Do cây xanh hai bên hành lang cao tốc.
Cầu Rẽ Ninh Bình.
Tuy nhiên, việc xử lý triệt để vấn đề này.
Còn gặp khó khăn.
Do việc hợp tác của đơn vị khai thác trồng cây.
Là công ty trách nhiệm hữu hạn DNG Việt Nam.
Thì cái việc phát triển của cây.
Nó cũng có những cái ảnh hưởng nhất định.
Đến cái an toàn giao thông trên tuyến.
Tầm nhìn và che khuất biển báo.
Thì khi phát hiện ra những cái việc này.
Bản thân phía VCNM đã gửi rất nhiều văn bản.
Chứ không phải văn bản từ suốt những năm 2017, 2018, 2019, 20 21.
Đều có các văn bản liên tục.
Và gần đây thì có rất nhiều văn bản liên quan.
Đặc biệt là rơi vào những cái mùa mưa lũ.
Những mùa mưa gió cao.
Thì Vecom đều có văn bản yêu cầu.
Phía DNG là tổ chức chặt bỏ những cái cây vi phạm.
Hoặc là che khuất biển báo tầm nhìn.
Hạn chế an toàn giao thông ở trên tuyến.
Vướng mắc ở đây là chính là cái việc của phía DNG.
Là không chấp hành, không thực hiện cái việc này ngoài hiện trường.
Các chuyên gia về an toàn giao thông cho biết.
Theo quy định của Luật Giao thông đường bộ.
Thì đối với các tuyến đường cao tốc.
Việc đảm bảo an toàn hành lang giao thông.
Là vô cùng quan trọng.
Các tuyến cao tốc thường chỉ nên trồng.
Các loại cây ngắn ngày, các loại cây tán thấp.
Nếu trồng các loại cây lớn hơn.
Thì các quy định về an toàn kỹ thuật.
Phải rất chặt chẽ.
Theo tôi đấy thì nếu như có trồng.
Những cái loại cây có cái chiều cao.
Có cái nguy cơ khi mà.
Đường xe chạy.
Nguy cơ gây tai nạn giao thông.
Hoặc là gây cái ùn tắc giao thông.
Thì cái đó nên phải.
Hạn chế tới mức thấp nhất.
Nếu như mà.
Cái cơ quan quản lý đường.
Hay là đơn vị quản lý đường.
Mà cho phép trồng đấy.
Thì theo tôi nghĩ là.
Phải có những cái biện pháp quản lý.
Rất là nghiêm ngặt.
Dù chưa có thống kê chính thức.
Hay những nghiên cứu cụ thể.
Về nguy cơ tai nạn giao thông.
Do cây xanh mọc quá cao.
Che khuất tầm nhìn tại tuyến cao tốc Cầu Giẽ - Ninh Bình.
Nhưng khi có hiện tượng cây xanh mọc cao.
Che khuất tầm nhìn, gãy đổ khi có gió to.
Thì việc xem xét xử lý triệt để.
Nguy cơ này là rất cần thiết.
Đừng để tình trạng mất bò mới lo làm chuồng.
Khi mà nếu không may.
Tai nạn giao thông xảy ra trên cao tốc.
Do nguyên nhân này.
Thì hậu quả sẽ là rất lớn.
Thưa quý vị.
Mới đây, Thủ tướng Chính phủ.
Chủ tịch Hội đồng thi đua khen thưởng.
Trung ương Phạm Minh Chính.
Đã phát động phong trào thi đua đặc biệt.
Cả nước đoàn kết, chung sức đồng lòng.
Thi đua phòng chống và chiến thắng đại dịch covid mười chín.
Ngay lập tức phong trào thi đua này.
Đã nhanh chóng lan tỏa.
Và được phát động rộng khắp trong các ban ngành địa phương.
Việc kịp thời phát hiện.
Khen thưởng các cá nhân tổ chức.
Có những công hiến và thành tích xuất sắc.
Trong công tác phòng chống dịch.
Sẽ là nguồn cổ vũ động viên to lớn.
Với nhân dân và chiến sĩ cả nước.
Trong cuộc đấu tranh đẩy lùi và chiến thắng đại dịch COVID-19.
Xung quanh vấn đề này.
Góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay sẽ có cuộc trao đổi ngắn.
Với Phó Giáo sư Tiến sĩ Trịnh Hòa Bình.
Nguyên Giám đốc Trung tâm Điều tra Dư luận Xã hội.
Viện Xã hội học Việt Nam.
Trước tiên, xin mời quý vị khán giả cùng theo dõi.
Một clip ngắn sau đây về một tấm gương.
Trong mùa dịch.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc đã có thư chia buồn.
Với gia đình anh Vũ Quốc Cường.
Người tích cực hoạt động thiện nguyện.
Đã qua đời vào ngày 22 tháng 8.
Tại thành phố Hồ Chí Minh.
Sự ra đi của anh Cường không chỉ là lời nhắc nhở.
Về mức độ nguy hiểm của dịch bệnh.
Hình ảnh kiên cường tận tâm của anh.
Với cộng đồng trong lúc khó khăn.
Mà còn là niềm tự hào của tất cả chúng ta.
Về sự quả cảm.
Và những tấm lòng nhân ái thiện nguyện.
Trong xã hội, sẵn sàng phục sự.
Dấn thân vì cộng đồng.
Và về tinh thần một Việt Nam.
Chủ tịch nước cũng đã chỉ đạo các cơ quan chức năng.
Sớm trình và đề xuất tôn vinh.
Tấm gương hy sinh công hiến.
Của anh Vũ Quốc Cường.
Đồng thời yêu cầu các cơ quan nhà nước các cấp.
Kịp thời phát hiện và tuyên dương.
Nhân rộng những tấm gương sáng.
Sẵn sàng xả thân và hy sinh quên mình.
Vì cộng đồng.
Trước tiên xin cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Trịnh Hòa Bình.
đã dành thời gian tham gia chương trình ngày hôm nay
Của truyền hình Công an Nhân dân.
Vâng, thưa Phó Giáo sư.
Câu chuyện về anh Vũ Quốc Cường.
Cùng những việc làm thiện nguyện và những công hiến của anh.
Thực sự là những hình ảnh đẹp đẽ trong mùa dịch.
Và đó là những tấm gương hết sức bình dị.
Của những con người rất đỗi bình thường.
Song có sức lan tỏa mạnh mẽ như thế nào?
Thưa Phó Giáo sư.
Anh Vũ Quốc Cường là một.
Một cái ông chủ quán cơm chay.
Bằng những cái việc làm hết sức bình thường.
Anh đã tham gia vào cái hoạt động thiện nguyện.
Hỗ trợ cho lực lượng tuyến đầu.
Phòng chống dịch.
Và anh chẳng may nhiễm bệnh.
Mà đã từ trần.
Chúng ta có thể thấy rằng là.
Từ một.
Vị trí rất là bình thường.
Và những hoạt động cũng rất là dung dị.
Xuất phát ngay từ cái công việc làm của anh.
Mà anh ấy để lại.
Một cái tấm gương.
Một cái sự cổ vũ rất lớn.
Cho những cái hoạt động, những cái nỗ lực cao nhất của chúng ta.
Phòng chống dịch bệnh.
Cái việc ra đi của anh ấy.
Đã để lại không chỉ niềm tiếc thương.
Không chỉ lời cảnh tỉnh.
Rằng là dịch bệnh rất là nguy hiểm.
Mà còn để lại cái tấm gương quên mình.
Thực sự đã đưa lại một cái sự lan tỏa.
Cái tinh thần.
Nhân ái.
Thiện nguyện và một cái tinh thần tuyệt vời như thế.
Và có thể thấy trong suốt thời gian.
Phòng chống dịch vừa qua.
Đã có không ít những cá nhân ngày đêm tích cực hoạt động.
Từ thiện cứu trợ trong nhân dân.
Những tình nguyện viên tham gia phòng chống dịch.
Và ngay cả những f.
Sau khi điều trị tự nguyện ở lại giúp đỡ lực lượng chức năng.
Những tấm gương như thế này.
Cần được phát hiện, kịp thời động viên, khen thưởng như thế nào?
Thưa Phó Giáo sư.
Chúng ta có thể thấy rằng là.
Có rất nhiều những cái tấm gương.
Và những cái hoạt động như thế là ở nhiều vị trí.
Nhiều cái khu vực hoạt động khác nhau.
Cũng hoàn toàn là không ồn ào.
Nhưng mà đưa lại những kết quả tích cực.
Và nó có tác dụng lan tỏa.
Chúng ta có thể thấy rằng là.
Ví dụ như câu chuyện của anh Vũ Quốc Cường.
Thì đến ngay một trong số những đứa con của anh ấy.
Cũng tham gia các hoạt động thiện nguyện trực tiếp.
Cái việc phát hiện, cái việc cổ vũ.
Ra những cái tấm gương như vậy.
Là diễn ra ngay trong cái quá trình hoạt động.
Ngay trong toàn bộ.
Những cái hình thức này.
Hình thức khác của toàn bộ hệ thống.
Chính trị chúng ta đang được huy động.
Và như vậy chúng tôi nghĩ rằng là.
Cái việc phát hiện là phải kịp thời.
Và ngay trong cái quá trình hoạt động đó.
Chứ không phải.
Đợi đến khi.
Chúng ta tổng kết đánh giá.
Có nghĩa là không phải đợi đến khi.
Chúng ta chiến thắng được hoàn toàn cái bệnh dịch.
Và trong cuộc chiến này không thể không nhắc đến.
Lực lượng chống dịch tuyến đầu.
Họ là những cán bộ, những nhân viên y tế, quân đội, công an, nhà báo.
Nhất là những tấm gương hy sinh quên mình.
Trong công tác phòng chống dịch bệnh.
Chúng ta thấy được gì?
Qua tinh thần tận tâm tận lực phục vụ nhân dân ấy.
Thưa Phó Giáo sư.
Tất cả mọi vị trí công việc.
Tất cả mọi hình thức công tác.
Đều là đóng góp.
Đều mang lại một ý nghĩa rất là to lớn.
Và cái điểm chung của họ.
Ở đây đều là sự tận tâm.
Đều là sự không suy tính.
Có nhiều người đã làm việc đến.
Không phải là 100%.
mà là việc hai trăm linh ba trăm linh
Sức lực, thời gian.
Thì cái điểm chung ở đây là sự tận lực.
Và không nề hà.
Khó khăn, nguy hiểm.
Bất chấp những cái thách thức.
Và người ta làm việc.
Không chỉ huy động những cái gì người ta hiện có.
Lắm khi còn hơn.
Những cái điều họ đã được trang bị.
Họ đã được xác định.
Và cái điểm chung ở đấy là không suy tính.
Không so đo.
Không đùn đẩy.
Và thậm chí là nỗ lực.
Cái cao nhất với cái mục đích cuối cùng.
Là đẩy lùi được dịch bệnh.
Đưa lại cái sự bình an.
Đời sống của cộng đồng.
Trong lúc này, khi tình hình dịch bệnh.
Có những diễn biến phức tạp.
Theo Phó Giáo sư.
Việc kịp thời phát động phong trào thi đua đặc biệt.
Cổ vũ, lan tỏa những tấm gương.
Những tập thể cá nhân tiêu biểu xuất sắc.
Sẽ tiếp thêm sức mạnh, truyền cảm hứng.
Và niềm tin tất thắng vào cuộc chiến chống dịch như thế nào?
Vâng, chúng ta có thể thấy là trong lịch sử.
Của dân tộc.
Thì đoàn kết là truyền thống quý báu.
Nhưng đồng thời cái chủ nghĩa yêu nước.
Cũng như là cái tinh thần thi đua yêu nước.
Thì đã rất rất nhiều lần.
Đã để giúp cho cộng đồng xã hội chúng ta.
Giúp cho đất nước chúng ta.
Làm nên những cái.
Sự nghiệp cái vẻ vang.
Trong cái cuộc chiến lần phòng chống dịch.
Bệnh lần này thì chúng ta thấy rằng là.
Đây là cuộc chiến mà kẻ thù.
Rất vô hình.
Và cũng lặng thầm.
Cho dù là rất là cam go.
Rất là thách thức.
Nhưng chúng ta hoàn toàn.
Có thể là.
Đưa được cái tinh thần thi đua yêu nước.
Vào đây với cái tinh thần.
Cao nhất tức là.
Phòng chống một cách hữu hiệu.
Chiến thắng cái dịch bệnh.
Trên cơ sở là tinh thần đoàn kết.
Trên cơ sở là mọi người xích lại gần nhau.
Mọi người chia sẻ cộng đồng trách nhiệm.
Thì chúng tôi nghĩ rằng là.
Cái ý nghĩa của cái việc phát động.
Phong trào thi đua ở chỗ như vậy.
Tức là làm sao để lan tỏa.
Những hành động đẹp.
Những hành động có ý nghĩa.
Những hành động đầy có hiệu quả.
Như vậy nó lớn rộng hơn nữa.
Làm cho cái cuộc sống.
Bằng an của chúng ta.
Sớm nó quay trở lại.
Lấy cái đẹp dẹp cái xấu.
Lấy tích cực đẩy lùi tiêu cực.
Cổ vũ lan tỏa những giá trị nhân văn.
Tinh thần đoàn kết trên dưới một lòng.
Tinh thần này được Thủ tướng Chính phủ kêu gọi.
Trong phong trào thi đua đặc biệt này.
Có ý nghĩa như thế nào trong tình hình dịch bệnh như hiện nay?
Trong cuộc chiến này thì.
Cuộc chiến dài ngày đầy những thách thức.
Cam go, cho nên là không khỏi.
Là có những cái sự.
Có những việc.
Người này người khác.
Không thực hành đúng những cái quy định.
Những yêu cầu của công cuộc phòng chống dịch.
Và cái ý nghĩa.
Của cái lời kêu gọi phát động ở đây.
Chính là bằng những hoạt động tích cực.
Bằng những cái nỗ lực cao nhất như vậy.
Để đẩy lùi những cái tiêu cực.
Nếu có để chiếm được.
Nếu có cái sự sớm bằng lòng.
Hoặc là chủ quan.
Thì cũng phải bị đẩy lui tất cả.
Với cái ý hướng cao nhất.
Tức là đạt được.
cái cao nhất
cái cao nhất
cái kết quả
Cuối cùng thắng lợi.
Của cuộc chiến cam go.
Phòng chống cái dịch bệnh.
Và cuối cùng lúc này.
Phó giáo sư có lời chia sẻ gì?
Với khán giả của truyền hình Công an Nhân dân.
Để mỗi người dân đều nhận thức được.
Vai trò quan trọng của mình.
Để cùng cả nước đoàn kết.
Chung sức đồng lòng.
Thi đua phòng chống.
Và chiến thắng đại dịch Covid 19.
Phòng chống dịch bệnh này.
Cái đẩy lùi.
Cái tiêu cực.
Ở trong cái công cuộc phòng chống dịch bệnh này.
Là nó diễn ra.
Ở tất cả mọi vị trí.
Kể cả những người dân bình thường.
Chúng tôi nghĩ rằng là.
Mỗi người dân chúng ta.
Hãy làm tốt những gì.
Mình có thể làm được.
Ngay từ những vị trí bình thường nhất.
Đơn giản nhất.
Của mỗi người.
Đó có thể là chỉ là.
Hy sinh những lợi ích.
Những cái thuận lợi trước mắt.
Rồi cũng có thể là.
Tham gia một cách hữu hiệu.
Vào những hoạt động phòng chống dịch bệnh.
Vậy thì mỗi người.
Hãy làm tốt nhất.
Những cái yêu cầu.
Mà tự mình.
Sẽ.
Đặt ra trong cái cuộc chiến cam go.